Trong những ngày qua, nắng nóng lên tới đỉnh điểm có lúc 42 độ C.
Ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe và sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên là hôm nay thì nền nhiệt tại miền Bắc và miền Trung cũng đã giảm nhẹ.
Và thời tiết thì cũng đã bắt đầu dễ chịu hơn.
Cường độ nóng giảm dần ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tại tâm nóng là các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình và Thanh Hóa đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 38 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Các nơi khác trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Đợt nóng này sẽ duy trì sang ngày mai 22 tháng 4.
Còn ở Nam Bộ chiều nay 21 tháng 4 vẫn có nắng nóng diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi 37 độ và dự kiến đợt nóng này sẽ kéo dài đến ngày 24 tháng 4.